Thưa quý vị, lợi dụng sự phát triển của công nghệ, các đối tượng xấu đã lập những trang mạng xã hội giả mạo.
Sử dụng tên, hình ảnh, ký hiệu, biểu tượng của lực lượng công an để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bôi nhọ danh dự Đảng, nhà nước, lực lượng công an.
Do đó, Bộ Công an đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn của các đối tượng.
Theo dõi, tìm đọc thông tin trên các trang mạng xã hội được cấp tích xanh.
Đồng thời tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân công khai trên mạng xã hội.
Để các đối tượng có thể lợi dụng vi phạm pháp luật lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không đăng nhập vào các đường link yêu cầu mã OTP gửi về qua điện thoại.
Không cài đặt phần mềm không rõ nguồn gốc, không công khai tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Nếu buộc phải công khai để phục vụ mục đích kinh doanh thì hạn chế thấp nhất số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Thường xuyên thay đổi mật khẩu đăng nhập trên các nền tảng xã hội.
Đặt mật khẩu có tính bảo mật cao để tránh bị các đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản.
Người dân không vội tin theo các thông tin lan truyền trên không gian mạng khi chưa được xác thực kiểm chứng.
Cần tìm đến những thông tin được đăng tải trên các cổng trang thông tin điện tử của cơ quan nhà nước.
Cơ quan báo chí chính thống, góp phần ngăn chặn các thông tin xấu độc, sai sự thật lan truyền trên không gian mạng hiện nay.
Theo quy định của pháp luật, cổng thông tin điện tử của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương có tên miền.
Bộcôngan.gov.vn hoặc mps gov vn hoặc côngan tên tỉnh thành phố gov vn.
Khi phát hiện các trang mạng xã hội có dấu hiệu giả mạo lực lượng công an hoặc cơ quan nhà nước để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đề nghị người dân thông báo đến lực lượng chức năng nơi gần nhất để kịp thời xử lý.